Đã có thư cảm ơn gửi các đồng chí lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí lãnh đạo các bộ, ban, ngành, đoàn thể ở trung ương và địa phương.
Nội dung bức thư nêu rõ.
Trong những ngày qua, lực lượng Công an Nhân dân rất vinh dự.
Được các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí lãnh đạo các bộ, ban ngành, đoàn thể ở trung ương, địa phương.
Các tầng lớp nhân dân, kiều bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế.
Đến chia vui, gửi thư chúc mừng, tổ chức và tham gia các hoạt động kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2000.
10 năm Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, 19 tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2000.
Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an trân trọng cảm ơn những tình cảm tốt đẹp.
Sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng.
Sự phối hợp giúp đỡ tận tình, có hiệu quả của các bộ, ban, ngành, đoàn thể ở trung ương.
Địa phương, các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế đối với lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Chúng tôi mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo và phối hợp giúp đỡ có hiệu quả.
Của các đồng chí lãnh đạo, của đồng chí, đồng bào trong thời gian tới.
Để lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục lớn mạnh về mọi mặt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Giữ vững an ninh quốc gia, trật tự, an toàn xã hội, phục vụ thắng lợi sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, xứng đáng với truyền thống anh hùng vẻ vang.
Công an Nhân dân Việt Nam trung thành với Đảng, tận tụy với dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trân trọng cảm ơn và kính chúc các đồng chí lãnh đạo, đồng chí đồng bào mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công.
Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Cũng trong ngày hôm qua, nhiều địa phương trên cả nước đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày.
Truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 10 năm Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại Long An, trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, các thế hệ công an các cấp trong tỉnh.
Đã xây đắp nên truyền thống vẻ vang, sẵn sàng chiến đấu, không ngại hy sinh gian khó.
Vì nền độc lập tự do của dân tộc, vì an ninh Tổ quốc.
Qua đó, phát huy cao độ tinh thần cách mạng, tự lực, tự cường, luôn tận tụy với công việc.
Phấn đấu vượt qua mọi khó khăn, thử thách, mưu trí, dũng cảm, tích cực phòng ngừa.
Chủ động tấn công kẻ địch và bọn tội phạm, không ngừng học tập nâng cao trình độ chính trị.
Nghiệp vụ và năng lực công tác.
Kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Công an Nhân dân Việt Nam, 10 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là dịp để cấp ủy, chính quyền tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo các cấp, các ngành, các tổ chức chính.
Xã hội và các tầng lớp nhân dân tiếp tục phối hợp, giúp đỡ lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó.
Còn tại Thừa Thiên Huế, Công an thành phố Huế đã có buổi gặp mặt các cán bộ công an qua các thời kỳ.
Nhằm ôn lại chặng đường lịch sử 70 năm chiến đấu và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và Công an thành phố Huế nói riêng, đồng thời tri ân lớp lớp thế hệ cha anh, mẹ Việt Nam anh hùng.
Đã không tiếc máu xương, hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Trong 70 năm qua, Công an thành phố Huế hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị được giao, góp phần quan trọng.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị, ra đời và trưởng thành trong chiến tranh cách mạng, các thế hệ cán bộ đoàn viên thanh niên công an.
Luôn là lực lượng xung kích đi đầu trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự và đã có những đóng góp.
Xứng đáng vào trang sử vẻ vang của truyền thống xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một số hoạt động nổi bật của đoàn viên thanh niên Công an tỉnh Quảng Nam.
Một trong những lực lượng tiêu biểu cho tuổi trẻ công an khu vực miền Trung trong công tác phát huy truyền thống của ngành.
Dưới cái nắng oi ả của những ngày hè tháng 7, trên mảnh đất Quảng Nam địa linh nhân kiệt.
Hơn 400 đoàn viên thanh niên công an hào hứng tham gia hội trại theo bước chân những người anh hùng.
Tại khu di tích lịch sử an ninh khu 5 Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Là một trong những hoạt động tiêu biểu chào mừng 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân do Tổng cục Chính trị Bộ Công an.
Phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức với lực lượng nòng cốt là Đoàn Thanh niên Công an Quảng Nam.
Những ngày diễn ra hội trại là quãng thời gian quý giá cho thế hệ trẻ lực lượng công an nhân dân được giáo dục.
Phát huy truyền thống của ngành một cách chân thực nhất.
Đó chính là những hoạt động ý nghĩa hướng về cộng đồng như tặng quà cho các đối tượng chính sách.
Người có công, khánh thành khởi công các công trình thanh niên, khám chữa bệnh, cấp phát thuốc cho người dân.
Thông qua hoạt động cái hội trại này thì cái vấn đề mà cái việc giáo dục truyền thống cho đoàn viên thanh niên thì rất là hiệu quả và thiết thực.
Trong đó chúng tôi có những buổi tọa đàm với các anh hùng liệt công an dân.
Các cựu cán bộ sĩ quan lãnh đạo của công an nhân dân của các thời kỳ.
Qua đó là chúng tôi thấy được một cái lịch sử và cái truyền thống.
Cũng như là một cái chặng đường chiến đấu rất anh dũng của các thế hệ cha anh đi trước.
Để mà chúng tôi xây dựng cái lý tưởng niềm tin để tiếp tục cống hiến, phấn đấu trong lực lượng.
Một ngày làm việc bận rộn của các bạn trẻ chi đoàn Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an Quảng Nam. Với tinh thần làm
Việc trách nhiệm cùng nhiệt huyết của tuổi trẻ, cán bộ chiến sĩ của chi đoàn đã khéo léo tạo sự thoải mái.
Củng cố niềm tin khi làm việc, đồng thời xây dựng hình ảnh đẹp về lực lượng công an trong lòng người dân.
Ban Chấp hành Chi đoàn vẫn luôn quan tâm đến công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho đoàn viên thanh niên luôn giữ vững một lập trường chính trị tư tưởng.
Trong tiếp xúc với nhân dân luôn giữ đúng tư thế lễ tiết tác phong.
Bên cạnh đó thì.
Chi đoàn VC64 vẫn luôn đề ra những chương trình hoạt động xã hội vì cộng đồng.
Hướng tới những biển đảo quê hương theo cái tiếng gọi của Tổ quốc.
Các chương trình về hướng về nguồn.
Là một trong những chi đoàn có nhiều đóng góp tích cực cho các hoạt động chung của Đoàn Thanh niên tỉnh.
Cán bộ chiến sĩ trẻ của đơn vị luôn ý thức được trách nhiệm và nghĩa vụ hoàn thành công việc.
Vừa sắp xếp kế hoạch thời gian một cách hợp lý.
Để tham gia đầy đủ các hoạt động xã hội.
Phấn đấu trở thành lực lượng xung kích trong mọi công tác và nhiệm vụ.

Rất là vinh dự và tự hào khi làm được đứng trong cái đội ngũ đó.
Em cảm thấy là riêng bản thân sẽ càng ngày càng cố gắng phấn đấu hơn nữa.
Đem tất cả những tinh thần xung kích, tình nguyện, lòng nhiệt thành và cả tuổi trẻ của mình.
Để cống hiến trong khả năng mà mình có thể.
Khắc ghi lời Bác dạy.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân nguyện phát huy truyền thống vẻ vang của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và của lực lượng công an nhân dân, khắc phục mọi khó khăn gian khổ.
Sẵn sàng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng và ngành giao phó.
Quyết tâm xây dựng đội quân xung kích cách mạng.
Viết tiếp những trang sử vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trong thời kỳ mới.
Chương trình xin được tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra lệnh tạm giam đối tượng Nông Văn Hiếu.
Sinh năm 1975, trú tại xã Đô Lương, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Để điều tra về hành vi giết người khiến hai thanh niên tử vong.
Trước đó ngày 16 tháng 8, sau khi uống rượu, Hiếu về đến thôn Nà Luông.
Xã Đô Lương, huyện Hữu Lũng dừng xe lại để hút thuốc.
Ngay khi đó, Mông Văn Tú và Long Văn Luân cùng chú xã Đô Lương, huyện Hữu Lũng.
Đi qua đá vào xe của Hiếu dẫn đến ẩu đả giữa hai bên.
Sẵn dao trong người, Hiếu đã đâm Tú Luân do vết thương quá nặng.
Hai nạn nhân đã tử vong.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hiếu đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngày 18 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa lưu động.
Tại đường Lê Hồng Phong, quận 10 để xét xử bị cáo Nguyễn Văn Anh.
Sinh năm 1982, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai về tội giết người.
Theo cáo trạng, Nguyễn Văn Anh cùng vợ là chị Trần Đình Phương Linh.
Thường xuyên xảy ra mâu thuẫn do anh nghi ngờ vợ ngoại tình.
Chị Linh đã bế con gái về nhà mẹ đẻ của mình ở quận 10 để sinh sống.
Ngày 6 tháng 10 năm 2014, anh đến gặp chị Linh.
Chở đến một khách sạn trên đường Lê Hồng Phong, quận 10.
Trong phòng khách sạn, Anh lấy con dao đã giấu sẵn.
Ra đâm thẳng vào ngực chị Linh tử vong.
Lúc này cháu Như Ý sinh năm 2014 khóc đòi mẹ.
Nên anh dùng khăn tắm trùm kín cơ thể cháu rồi bế vào nhà tắm.
Xả nước nhằm làm cháu chết ngạt.
Rất may sau đó cháu bé vẫn còn sống.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt Nguyễn Văn Anh.
Mức án tù chung thân và bồi thường cho gia đình bị hại.
Số tiền trên 1 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với đồn biên phòng Suối Lam, tỉnh Tây Ninh.
Bắt quả tang hai đối tượng Lê Hoàng Diễn sinh năm 1975.
Trú tại thị trấn Tân Châu, huyện Tân Châu và Phạm Hữu Lộc sinh năm 1992.
Trú tại xã Tân Đông, huyện Tân Châu, đang vận chuyển số lượng lớn.
Nguyên liệu thuốc lá nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Tiến hành khám xét xe ô tô tải biển số 70C 02294.
Lực lượng chức năng thu giữ 15 tấn thuốc lá nguyên liệu nhập lậu.
Một xe ô tô tải biển số 70C 02294, một xe ô tô con biển số 70H 44.
Cùng nhiều sổ sách giấy tờ có liên quan đến hành vi buôn lậu từ Campuchia vào Việt Nam.
Qua công tác điều tra khai thác nhanh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh.
Đã thực hiện lệnh bắt khám xét khẩn cấp đối với Mai Quý Sơn, sinh năm 1900.
Ngụ ấp Đông Thành, xã Tân Đông, huyện Tân Châu là chủ của số thuốc lá nguyên liệu nói trên.
Trước đó vào ngày 10 tháng 8 tại khu vực ấp Long Phi, xã Long Thuận, huyện Bến Cầu.
Công an tỉnh Tây Ninh bắt quả tang 5 đối tượng vận chuyển 6.880 gói thuốc lá ngoại.
Các loại và 6 chiếc mô tô là phương tiện vận chuyển.
Chuyển sang những nội dung đáng chú ý khác, Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận.
Của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng về thực hiện các quy hoạch thoát nước.
Và chống ngập úng tp Hcm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu việc chống ngập úng thành phố Hồ Chí Minh là nhiệm vụ cấp thiết.
Đảng bộ, chính quyền thành phố cần coi đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Tiếp tục đưa vào nghị quyết của Đại hội Đảng bộ thành phố để tập trung giải quyết.
Tạo chuyển biến căn bản rõ rệt trong nhiệm kỳ tới.
Trong đó trước hết phải tập trung khắc phục ngập úng tại khu vực trung tâm thành phố.
Bên cạnh việc thực hiện đồng bộ các giải pháp chống ngập úng.
Thành phố Hồ Chí Minh cần quản lý chặt chẽ quy hoạch xây dựng, bảo vệ các hồ điều hòa.
Và các vùng chứa nước hiện có, đẩy nhanh tiến độ xây dựng các hồ điều hòa.
Để chủ động trữ nước, giảm ngập, nạo vét giải tỏa vật cản trên hệ thống kênh rạch.
Để tiêu thoát nước nhanh, giảm thời gian ngập úng khi mưa lớn.
Tăng cường quản lý, tiến tới hạn chế việc khai thác nước ngầm, tránh nguy cơ sụt lún.
Các bộ ngành và Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp tập trung giải quyết.
Nguồn vốn đầu tư thực hiện các dự án thuộc các quy hoạch thoát nước và chống ngập úng.
Huy động các nguồn vốn từ ngân sách thành phố, ODA, PPP, quỹ đất.
Và các nguồn vốn hợp pháp khác để thực hiện.
Mặc dù đã qua mùa cao điểm khát nước sạch được gần 2 tháng.
Nhưng một số khu vực nội thành Hà Nội lại rơi vào tình trạng mất nước cục bộ.
Sau khi đường ống cấp nước sạch sông Đà bị vỡ lần thứ 13.
Hàng ngàn hộ dân phải trông chờ vào những xe cấp nước lưu động hiếm hoi.
Của các công ty cung cấp nước.
Vào chiều qua ngày 19 tháng 8, Sở Xây dựng đã tổ chức họp báo.
Để thông tin chi tiết cụ thể về vấn đề này.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mất nước sinh hoạt trong những ngày nắng nóng cao điểm.
Người dân một số quận nội thành như Hoàng Mai, Thanh Xuân, Đống Đa, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm.
Đang gặp rất nhiều khó khăn trong sinh hoạt.
Nhiều gia đình trông chờ vào việc cấp nước từ các xe téc nhỏ.
Nhưng lượng nước ít ỏi này cũng chỉ thi thoảng mới có.
Trong buổi họp báo, hầu hết các công ty cung cấp nước sạch đều cho biết.
Đã đưa ra rất nhiều giải pháp tình thế để giúp người dân bớt khó khăn.
25.000 mét khối nước trên ngày đêm thiếu mà chúng ta dùng 5 cái xe téc, mỗi một xe vào khoảng độ 5 đến 10 khối, thì đây là biện pháp giải pháp hết sức gọi là xử lý về mặt tình thế thôi. Có một số khu vực công ty Viwaco đã điều xe nước chở liên tục trong ngày. Thì với cái tình hình mà đến ngày hôm nay.
Cái việc mà cấp nước bằng xe nước ở cái khu vực Mỹ Đình cho đến hôm nay là dân chúng đã tương đối ổn định.
Và có đủ xe để cấp sang về khu vực Định Công là khu cũng là thiếu nước do cái khu vực đấy là vùng sâu vùng xa.
Thế còn về cái việc cấp nước bằng xe xe tét nước ấy, thì công ty Viaco thì hiện nay đang điều hai xe đi cấp.
Báo cáo tất cả các nhà báo là hoàn toàn là cấp là miễn phí.
Rất mong là qua các cơ quan thông tấn báo chí.
Vận động người dân chia sẻ với công ty cấp nước chúng tôi.
Làm sao bà con cũng phải có bể mà chứa để dự trữ trong những cái lúc bây giờ đã phân nước theo giờ.
Mà không có bể chứa mà lại phụ thuộc hoàn toàn bằng xô bằng chậu mà không có bể chứa.
Thì đến lúc dừng một cái, đã là cấp nước theo giờ, dừng một cái bà con mất luôn.
Liên quan đến đường ống nước sông Đà, đại diện Sở Xây dựng Hà Nội cho biết.
Qua báo cáo của công ty cổ phần nước sạch Vinaconex thì trong thời gian tới.
Nhiều khả năng đường ống nước sông Đà có thể tiếp tục.
Xảy ra sự cố, nên giải pháp trước mắt đối với đơn vị vận hành đường ống này.
Là phải thành lập đội phản ứng nhanh để có thể xử lý sự cố một cách nhanh nhất.
Chúng tôi sẽ đôn đốc Vinaconex chữa một mối nối vỡ chỉ trong vòng 6 tiếng.
Chứ không phải như 23 tiếng như Ba Đốt vừa rồi. Ba Đốt vừa rồi chúng ta thay cả ba cây thì 23 tiếng.
Nhưng mà vá đốt thì phải có đội phản ứng nhanh.
Cái này anh Quân và anh Phong, phó giám đốc kiểm tra cái đội phản ứng nhanh và thiết bị dụng cụ.
Nếu xảy ra sự cố, báo cáo anh Phong, chỉ trong 6 tiếng thôi.
Lời về dự án đường ống cấp nước số 2, song song với đường ống đang cung cấp nước hiện nay.
Đại diện công ty cổ phần nước sạch Vinaconex cho biết, dự án đang được triển khai.
Và sẽ có những vật liệu, công nghệ mới để xây dựng đường ống, hạn chế các sự cố như đường ống hiện tại.
Đối với đường ống số 2 thì chúng tôi lựa chọn cái vật liệu là ống gang, gang dẻo.
Đây là vật liệu truyền thống và đảm bảo các yêu cầu về kỹ thuật và chất lượng tốt nhất.
Cũng trong buổi họp báo chiều ngày 19 tháng 8.
Sở Xây dựng Hà Nội cũng kiến nghị lãnh đạo thành phố có văn bản đề nghị Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Chỉ đạo các công ty điện lực thành viên có giải pháp ưu tiên đảm bảo ổn định nguồn cung cấp điện.
Cho các nhà máy, các trạm sản xuất nước, các trạm bơm tăng áp.
Nhằm phục vụ cung cấp nước sạch cho nhân dân thủ đô.
Ngày hôm qua, Bộ Thông tin và Truyền thông đã ra văn bản yêu cầu các cơ quan báo chí.
Chấp hành các quy định của pháp luật về báo chí.
Trong văn bản này, Bộ Thông tin và Truyền thông nêu rõ.
Thời gian vừa qua, các cơ quan báo chí đã kịp thời đưa thông tin về các vụ trọng án.
Góp phần định hướng dư luận xã hội, lên án hành vi phạm tội, cảnh báo.
Răn đe đối với các đối tượng có ý định phạm tội.
Cổ vũ công tác xử lý nghiêm minh đúng pháp luật của các cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, một số cơ quan báo chí đã khai thác và cho đăng tải liên tiếp nhiều tin bài.
Về cùng một vụ việc, triển khai thu thập thông tin và đăng tải tường thuật.
Theo thời gian và diễn biến vụ việc.
Trong đó có những thông tin mô tả chi tiết tội ác với các hành vi rùng rợn.
Hoặc khai thác thông tin giật gân xung quanh vụ án.
Xâm phạm quyền riêng tư của công dân, đăng phát những phát ngôn không đúng chức năng.
Gây hoang mang dư luận và cản trở quá trình điều tra, gây hiệu ứng xấu cho xã hội.
Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu các cơ quan báo chí cần phát huy hơn nữa.
Những ưu điểm trong công tác tuyên truyền, thể hiện rõ trách nhiệm xã hội.
Đạo đức nghề nghiệp của người làm báo, chấp hành đúng các quy định của pháp luật.
Trong hoạt động báo chí.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ xử lý nghiêm khắc đối với những cơ quan báo chí.
Vi phạm quy định pháp luật trong hoạt động báo chí, xử lý lãnh đạo cơ quan báo chí.
Nếu để xảy ra sai phạm trong thời gian tới.
Chuyển sang những thông tin quốc tế.
Sau các vụ đánh bom tại Bangkok, chính phủ Thái Lan đã tích cực vào cuộc.
Để điều tra thủ phạm và có các biện pháp để đảm bảo an ninh.
Nhưng nhiều du khách Việt Nam vẫn quyết định hủy tour du lịch Thái Lan.
Do có lo lắng về sự bất an của mình.
Trong khi đó, Tổng cục Du lịch và Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan cho biết.
Vẫn đang theo sát diễn biến và sẵn sàng hỗ trợ bất cứ công dân Việt Nam nào.
Tại Thái Lan cần giúp đỡ.
Dù đã lên lịch, đặt vé máy bay và khách sạn cho 70 nhân viên đi du lịch Thái Lan.
vào ngày 19 tháng 9 tới.
Nhưng công ty SETA International vẫn phải quyết định hủy tour.
Sau khi biết thông tin về hai vụ đánh bom liên tiếp.
Xảy ra tại Bangkok trong 2 ngày qua. Thì sau khi mà nghe cái ảnh hưởng của hai vụ bom như thế kia.

Hoang mang, lo lắng. Và sau khi bàn bạc thì chúng tôi đã quyết định là hủy tour Thái Lan.

Tháng 8 cho thấy khá nhiều du khách đã gọi đến hủy tour đi Thái Lan.
Với các du khách có ý định hủy tour, doanh nghiệp lữ hành này cho biết.
Hoàn toàn ủng hộ và tôn trọng ý kiến khách hàng.
Đồng thời tư vấn cho khách hàng chuyển sang các tour tương đương.
Tại các địa điểm du lịch khác như nội địa hoặc qua các nước như Singapore, Malaysia.
Bản thân công ty cũng đang có khoảng 300 khách bên Thái Lan.
Để đảm bảo an toàn cho du khách, công ty cũng đã chủ động điều chỉnh lịch trình.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với đại diện ngoại giao tại Thái Lan.
Để ứng phó trong các trường hợp khẩn cấp.
Một là những khu đông người ở Bangkok.
Thì những cái đó là những cái mà chúng tôi cũng cho các hướng dẫn viên.
Và yêu cầu là phía đối tác là tránh xa những vùng đó.
Tất nhiên là vẫn phải đảm bảo các hành trình tour đầy đủ.
Ví dụ như tour tham quan ở Pattaya có thể tăng thêm một ngày ở Pattaya.
Chương trình tour của chúng tôi có một cái là đi du thuyền trên sông Chao Phraya.
Thì chúng tôi đã thay đổi bằng một tuyến khác.
Không cho khách tham quan vào những tuyến đó.
Bên cạnh số khách ồ ạt hủy tour.
Thì vẫn có những du khách quyết định tiếp tục du lịch Thái Lan.
Theo lộ trình sẵn có.
Mình cũng được biết là.
Chính phủ Thái Lan đã vào cuộc.
Như thế thì mình cũng phần nào yên tâm.
Cộng thêm nữa công ty du lịch.
Cũng đưa ra một cái thông tin là.
Nâng cái mức bảo hiểm du lịch.
Lên đến tỷ tỷ gì đấy.
Thì ra là mình cũng lấy cái đấy.
Làm cái yên tâm hơn.
Theo dõi sát sao sự kiện du khách Việt Nam.
Tại Thái Lan trong 2 ngày qua.
Tổng cục Du lịch cho biết hiện có một du khách Việt Nam.
Bị thương nhẹ và đã được đại diện.
Ngoại giao Việt Nam tới thăm hỏi.

Cũng đã có sự chỉ đạo tới các công ty lữ hành.
Đảm bảo an toàn cao nhất cho du khách.
Trong bất kỳ trường hợp nào.
Dù là khách đang ở Thái Lan.
Hay khách muốn bay sang Thái Lan thời gian tới.
Hễ có những cái vấn đề gì nảy sinh.
Thì chúng tôi cũng khuyến nghị là.
Liên lạc với các cái cơ quan chức năng của bạn.
Đối tác mà công ty du lịch của mình.
Ký hợp đồng với lại bạn.
thứ hai là cơ quan ngoại giao của việt nam
cơ quan đại diện việt nam ở thái lan

Việt Nam, cơ quan đại diện Việt Nam ở Thái Lan.
Thế và về phía công ty lữ hành.
Gửi khách thì là.
Đã phải thông tin trước.
Thông tin cho du khách. Công dân Việt Nam tại Thái.
Các bạn đang theo dõi chương trình.
An ninh ngày mới được phát sóng.
Vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị và các bạn.
Hôm nay ngày 20 tháng 8.
Là thời hạn cuối cùng.
Để thí sinh hoàn thành thủ tục.
Đăng ký xét tuyển.

Đều đã lên phương án đảm bảo đóng cửa đúng 17 giờ và phải giải quyết hết các trường hợp chuyển đổi đã đăng ký trong thời hạn quy định.
Theo ghi nhận của phóng viên báo An ninh Thủ đô ở một số trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tại các bàn tư vấn đông chặt người nhà và thí sinh đến xin hỗ trợ thông tin.
Đặc biệt tập trung vào việc mức điểm của thí sinh có phù hợp với ngành đã đăng ký hay không.
Liệu có phải rút hồ sơ, chuyển đổi nguyện vọng hay không?
Mặc dù có số liệu trong tay, nhưng các cán bộ tư vấn không thể đưa ra câu trả lời chắc chắn.
Bởi vẫn đang có những chuyển biến lớn về số lượng hồ sơ mới nộp hoặc rút ra.
Ông Nguyễn Đức Tĩnh, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Công đoàn cho biết.
Chúng tôi sẽ tăng cường nhân lực nhận hồ sơ, đồng thời có lực lượng dự trữ chuẩn bị tình huống thí sinh đến quá đông.
Nếu không chuẩn bị kỹ việc này, có thể sẽ có những phàn nàn, kiện cáo.
Ở một diễn biến khác, báo Công an Nhân dân nhận định.
Xét tuyển đại học cao đẳng những ngày áp chót, bấn loạn trước giờ chốt sổ.
Ghi nhận ý kiến nhiều thí sinh và phụ huynh cho rằng với diễn biến nút rút nộp hồ sơ có sự thay đổi liên tục như hiện nay.
Đặc biệt là hiện tượng nhiều thí sinh điểm cao găm hồ sơ để nộp vào những ngày cuối cùng.
Đã khiến cho bảng xếp hạng về điểm số giữa các thí sinh xáo trộn và khả năng đỗ trượt vào phút cuối là vô cùng khó đoán.
Thực tế cho thấy một thí sinh điểm cao nộp vào sẽ làm cho thứ hạng thay đổi.
Sẽ có thí sinh trước đó đỗ nhưng nay lại có thí sinh khác vào nên dễ dàng thành trượt.
Thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết từ 17 h ngày 20 tháng 8 cho đến 18 h ngày 22 tháng 8.
Hệ thống dữ liệu về đăng ký xét tuyển sẽ tạm thời khóa dữ liệu, không cung cấp dữ liệu thí sinh cho các trường.
Không để đơn vị nào can thiệp việc tính toán để chỉnh sửa, chuyển đổi nguyện vọng.
Thậm chí chuyển hồ sơ sang trường khác như thí sinh phụ huynh lo ngại.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan xử lý dứt điểm.
Và bàn giao mặt bằng thi công cho chủ đầu tư, nhà đầu tư trước ngày 25 tháng 8 năm 2000.
Đồng thời tổ chức lực lượng bảo vệ thi công.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo chủ đầu tư, nhà đầu tư phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Giải quyết kịp thời các khó khăn vướng mắc trong quá trình thi công.
Đồng thời yêu cầu các nhà thầu khẩn trương thi công đảm bảo tiến độ dự án.
Vào trưa ngày hôm qua tại km số 5 quốc lộ 14.
Đoạn qua ấp 1 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ben và xe máy khiến một phụ nữ tử vong.
Thời điểm trên, bà Nguyễn Thị Diễm điều khiển xe máy khi đi đến đoạn đường km số 5.
5 ấp 1 xã Đồng Tiến, bà Diễm dừng lại hỏi đường rồi bất ngờ quay đầu xe lại để đi qua đường đối diện.
Cùng lúc này, chiếc xe ben do tài xế Lữ Quốc Bình điều khiển đang lưu thông cùng chiều.
Với tốc độ cao đã đâm trực diện vào xe máy của bà Diễm rồi kéo lê hơn 30 mét.
Cú đâm quá mạnh khiến bà Diễm tử vong tại chỗ.
Chiều qua ngày 19 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, hai xe đầu kéo lưu thông trên cầu Phú Mỹ đã va chạm.
Khiến giao thông hướng từ quận 7 sang quận 2 bị ùn tắc kéo dài 2 giờ đồng hồ.
Khoảng 14 giờ 30 phút, hai xe đầu kéo cùng kéo theo rơ móc chở sắt thép lưu thông trên cầu Phú Mỹ.
hướng từ quận 7 sang quận 2.
Khi đang lên dốc thì xảy ra va chạm, xe đầu kéo do tài xế Lê Tấn Trọng điều khiển.
Va vào giải phân cách giữa hai làn đường.
Hậu quả, xe đầu kéo của anh Trọng hư hỏng nặng phần đầu, dầu nhớt tràn trên mặt cầu.
Do cầu Phú Mỹ là tuyến giao thông huyết mạch nối liền các cảng của thành phố Hồ Chí Minh.
Nên cả nghìn phương tiện bị ùn ứ kéo dài nhiều cây số, phải mất hơn 2 giờ đồng hồ.
Vụ việc mới được cảnh sát giao thông quận 7 giải quyết xong.
Tại An Giang, Công an thành phố Long Xuyên phối hợp với Hội Cựu chiến binh thành phố.
Vừa tổ chức buổi tuyên truyền luật giao thông đường bộ và phương thức hoạt động.
Của các loại tội phạm cho hội cựu chiến binh và đoàn thể.
Tại các phường xã trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Tại buổi tuyên truyền, các cán bộ hội viên được cán bộ công an thành phố Long Xuyên.
Phổ biến những thông tin cần thiết về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian qua, đồng thời chỉ ra những nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Và hậu quả nghiêm trọng của tai nạn giao thông gây ra, qua đó giúp cán bộ hội viên.
Nâng cao nhận thức, hiểu biết và ý thức chấp hành luật giao thông khi tham gia giao thông.
Đồng thời có trách nhiệm tuyên truyền giáo dục con em mình khi tham gia giao thông.
Đợt này, Công an thành phố Long Xuyên phối hợp với Hội Cựu chiến binh thành phố.
Tổ chức tuyên truyền tại 4 phường xã trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 10 tháng 4 năm 2015, quyết định xử phạt hành chính.
Đối với trẻ em trên 6 tuổi ngồi trên xe gắn máy, xe đạp điện tham gia giao thông.
Không đội mũ bảo hiểm có hiệu lực.
Nhìn chung đến nay thì việc chấp hành đội mũ bảo hiểm cho trẻ em ở tỉnh Hậu Giang.
Có nhiều chuyển biến tích cực. Tuy nhiên, thực tế vẫn có không ít những người.
Ở thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang chưa chấp hành.
Vi phạm này khá phổ biến khi bước vào năm học 2015-2016, ghi nhận của phóng viên ANTV Hậu Giang.
Trường tiểu học Kim Đồng, phường 1 là điểm trường trung tâm của thành phố Vị Thanh.
Có khá đông học sinh với số lượng hơn 1.000 em. Phần lớn cha mẹ đều đưa đón con em mình.
Bằng phương tiện xe máy đến trường.
Trong 2 ngày đầu bước vào năm học mới, theo quan sát, vào mỗi buổi sáng.
Khi phụ huynh chở con em mình đến trường thì có rất nhiều trường hợp vô tư.
Không đội nón bảo hiểm cho con em mình, kể cả những phụ huynh chở 2 đến 3 em vẫn không chấp hành.
Sáng làm đồ bán cho vợ, rồi gấp quá thì đưa đi cái quên. Thêm thằng cháu kế bên nó phóng lên có gian.
Nó cũng quên để ý nữa, chở hai đứa ra đây luôn.
Bữa nay nó thức dậy trễ quá rồi quên, chứ thường ngày nào cũng đội chứ.
Sáng nó trễ quá rồi nó gấp đi rồi nó quên đội rồi em quên luôn, sáng buôn bán lu bu quên.
Quy định đội mũ bảo hiểm, những ngày đầu năm học mới này, Công an thành phố Vị Thanh.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát các tuyến đường, cổng.
Trường có nhiều học sinh, đồng thời tập trung kiểm tra xử lý đối tượng điều khiển xe máy điện.
Xe đạp điện vi phạm quy định về mũ bảo hiểm.
Đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật ở tại các cái điểm trường để làm sao để cho cái.
Phụ huynh, học sinh nhận thức được và tự ý thức để chấp hành pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là đi xe mô tô, xe gắn máy thì là phải đội mũ cho trẻ em đủ 6 tuổi trở lên.
Để đến trường cho đảm bảo cái trật tự an toàn giao thông.
Việc đội mũ bảo hiểm cho trẻ em khi tham gia giao thông là rất cần thiết, không chỉ đảm bảo an toàn.
Cho trẻ mà còn tạo nề nếp, ý thức chấp hành luật giao thông nói riêng, pháp luật nói chung ở các em.
Tuy nhiên, để làm được điều này, vấn đề quan trọng là các bậc phụ huynh phải luôn làm gương cho trẻ.
Trong việc tự giác chấp hành nghiêm pháp luật.
Ngành đường sắt vừa quyết định điều chỉnh giảm từ 2% đến 15% giá vé tàu đi đường dài.
Đối với các mác tàu thống.
Se 1, 2, Se 5, 6, thời gian áp dụng từ nay đến hết ngày 5 tháng 9.
Nguyên nhân là do lượng khách đi lại trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay có thể giảm mạnh.
so với năm hai nghìn mười bốn
Bên cạnh đó, công ty vận tải đường sắt Hà Nội sẽ giảm giá vé tàu khách thống nhất.
Và tàu khu đoạn tuyến Bắc Nam cho giai đoạn sau hè từ 3 đến 12%.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản yêu cầu các đơn vị nghiệp vụ tăng cường.
Các giải pháp cấp bách để tổ chức phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Được thuận lợi, đảm bảo an toàn giao thông và trật tự xã hội.
Trong các hoạt động kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hơn 2.790 là số lượng xe buýt đang hoạt động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Cùng với đó, tiền trợ giá xe buýt liên tục giảm từ 1.422 tỷ đồng.